Trong nhiều năm trở lại đây, việc khai thác và chế biến khoáng sản đã góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế các địa phương, tạo công ăn việc làm cho người dân.
Thế nhưng lợi ích từ khoáng sản mang lại vẫn chưa tương xứng, tình trạng thất thoát, khai thác trái phép vẫn diễn ra.
Hệ lụy từ khai thác chế biến khoáng sản đã ảnh hưởng đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Phóng sự sau được thực hiện tại Bắc Cạn.
Đây là hình ảnh khu chế biến khoáng sản ở xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Sau nhiều năm khai thác và chế biến, đến nay những gì còn lại là những hố nham nhở.
Tại khu vực này, nhiều dụng cụ máy móc dùng để chế biến khoáng sản vẫn còn ngổn ngang.